Mặc dù điều kiện thực tế còn nhiều khó khăn, nhưng thời gian qua, tỉnh Lào Cai đã nỗ lực để giải quyết chế độ ưu đãi và tăng cường công tác hỗ trợ chăm sóc cho người có công và các gia đình chính sách, thể hiện truyền thống uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Những ngày đầu tháng 7 này, gia đình ông Vàng A Hồ đón nhận niềm vui lớn với 50 triệu đồng hỗ trợ chính sách của nhà nước, cộng với sự giúp đỡ chia sẻ của người thân, bà con hàng xóm. Ông Hồ đã xây dựng được ngôi nhà khang trang thay thế cho căn lều cũ.
Nỗi bất an khi mùa mưa lũ đến đã được xóa bỏ, ngôi nhà mới xây là nguồn động viên lớn lao để gia đình ông vượt qua khó khăn, yên tâm lao động sản xuất. Lũ lụt vừa qua thì.
Ngập hết nhà, trôi hết nhà cửa rồi vật liệu tất cả mất hết cho gia đình chả còn cái gì.
Được hỗ trợ nhà nước, chính phủ cho tôi một số tiền, hai ông bà già đấy xây lại cái nhà. Bây giờ không lo sợ nữa, không lo mưa lo nắng nữa, bây giờ ổn định rồi thì hai ông bà già cảm thấy phấn khởi, rất phấn khởi.
Cùng với đó, tỉnh Lào Cai cũng dành nhiều sự quan tâm, tri ân đến những người có công và các gia đình chính sách.
Huy động các nguồn lực để sửa chữa nhà ở cho người có công, gia đình chính sách, khơi dậy phong trào đền ơn đáp nghĩa trong toàn thể nhân dân.
Đến nay, tỉnh Lào Cai đã hỗ trợ nhà ở cho hơn 2.850 hộ gia đình, cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trên 14.000 người, thực hiện đúng, đủ các chế độ chính sách của Đảng và Nhà nước đối với người có công và các gia đình chính sách.
Chúng tôi cũng tổ chức là tham mưu cho huyện là thăm hỏi và tặng quà, tặng 550 suất quà trích từ cái nguồn ngân sách huyện.
Các hộ gia đình người có công đang hưởng trợ cấp hàng tháng, rồi các cái đối tượng là gia đình thờ cúng liệt sĩ có cái hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trong dịp này.
Có thể nói là trong 2 năm qua thì từ khi triển khai thực hiện và thực hiện cái ý kiến chỉ đạo từ chính phủ cũng như là từ các cái bộ ban ngành trung ương, thì trên cơ sở cái kế hoạch của tỉnh thì chúng tôi cũng phối hợp với Ủy ban nhân dân các huyện thành phố là rà soát thống kê.
Có thể nói là hiện nay thì theo thống kê chính thức đến tại thời điểm này thì có 2.855 hộ là sẽ được hỗ.